Có những chính sách khuyến khích sự phát triển của các ngành khoa học công nghệ cao, trong đó có cả lĩnh vực nhân bản vô tính. Nhiều ý kiến chỉ trích cho rằng thật nực cười và lãng phí tiền bạc khi nhân bản thú cưng, bởi con vật được nhân bản sẽ không có ký ức hay tình cảm như con vật ban đầu.
Ngay cả các nhà khoa học cũng khẳng định rằng khi động vật nhân bản có cùng ADN giống như bản gốc, không có nghĩa là hai con vật sẽ giống hệt nhau.
Mối quan tâm duy nhất của các khách hàng của chúng tôi là con vật nhân bản sẽ mang những đặc điểm của bản gốc và gợi nhớ cho người chủ về vật nuôi trước đây của họ.
Vậy là đủ.
Năm ngoái, các nhà khoa học ở khoa khoa học thần kinh thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Trung Quốc đã lần đầu tiên nhân bản thành công loài khỉ bằng công nghệ tương tự cách tạo ra chú cừu Dolly hơn 20 năm về trước.
Thời gian qua, kỹ thuật này đã được sử dụng để nhân bản hơn 20 loài động vật khác nhau, bao gồm chó, lợn và mèo, nhưng với loài linh trưởng thì chưa từng thành công.
Tuy nhiên, sự ra đời của hai chú khỉ mang tên Trung Trung và Hoa Hoa.
Lại một lần nữa làm dấy lên những tranh cãi về khía cạnh đạo đức, dù các nhà khoa học sinh ra chúng khẳng định họ tuân thủ những hướng dẫn quốc tế về nghiên cứu động vật.
Về mặt lý thuyết, con người có thể được nhân bản bằng kỹ thuật này.
Tuy nhiên, chúng tôi chỉ tập trung vào công nghệ nhân bản phục vụ cho mục đích y học và để cải thiện sức khỏe của con người.
Cũng theo tiến sĩ Paul, các công ty dược phẩm ở Mỹ mỗi năm nhập khẩu từ 30.000 đến 40.000 con khỉ cho mục đích nghiên cứu của mình.
Do đó, khỉ nhân bản có thể trở thành nguồn thí nghiệm dồi dào và làm giảm bớt những chỉ trích về mặt đạo đức.
Nhiều năm qua, khỉ thường được sử dụng trong nghiên cứu y học về các bệnh lý thần kinh, ung thư, rối loạn chuyển hóa và miễn dịch.
Còn nhà di truyền học Robin Lowen Badger thuộc Viện Francis Crick ở London, nước Anh.
Thì cho rằng công nghệ được dùng để tạo ra Chung Chung và Hoa Hoa còn rất thiếu hiệu quả và nguy hiểm vì chúng là kết quả sau tới 79 lần thử nghiệm.
Do đó, rất cần những quy định rõ ràng về những gì được hay không được chấp nhận trong thực hành nhân bản động vật linh trưởng.
Dịch vụ nhân bản thú cưng cũng nở rộ tại Hàn Quốc.
Công ty công nghệ sinh học Sooam đã nhân bản hàng ngàn chú chó cưng cho các khách hàng trên khắp thế giới.
Khách hàng của chúng tôi thậm chí còn muốn sở hữu hai con vật nhân bản hoặc nhiều hơn.
Giá của mỗi chú cún nhân bản vô tính ở đây là 88.000 euro.
Quả là một ngành kinh doanh đầy tiềm năng.
Không chỉ các cá nhân muốn lưu giữ hình ảnh hoàn hảo của những con thú cưng của mình.
Mà ngành an ninh cũng hứng thú với những chú chó nhân bản.
Đơn giản là chúng có thể giúp họ tiết kiệm thời gian huấn luyện và nâng cao hiệu quả đào tạo.
Khi huấn luyện chó bình thường thành chó nghiệp vụ, tỷ lệ thành công của chúng tôi là 30%.
Nhưng nếu huấn luyện những chú chó được nhân bản từ chó nghiệp vụ thì tỷ lệ thành công lên đến 80%.
trong nông nghiệp ứng dụng chó bình thường
Dụng kỹ thuật nhân bản vô tính khá phổ biến nhằm tăng năng suất và chất lượng.
Chẳng hạn, dịch lở mồm long móng năm 2010 đã tàn sát đàn gia súc của Hàn Quốc khi hơn 500.000 động vật đã bị tiêu hủy.
Do vậy, chính quyền địa phương đã phải tài trợ cho Sooam để hãng này dùng công nghệ nhân bản phục hồi lại giống bò Hanu của Hàn Quốc.
Hay như công ty Boyalife Group của Trung Quốc đã xây dựng nhà máy nhân bản vô tính động vật ở thành phố Thiên Tân.
mục tiêu của nhà máy là đến năm hai nghìn hai

Sẽ tạo ra hàng triệu con bò nhân bản vô tính.
Cùng hàng loạt ngựa đua thuần chủng, thú cưng và chó nghiệp vụ bằng phương pháp này.
Năm 2008, Cơ quan Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ từng đưa ra kết luận.
Thực phẩm từ gia súc, lợn và dê nhân bản vô tính an toàn đối với người dùng, tương đương như sản phẩm từ động vật thông thường.
Tuy nhiên, sự phản đối gai gắt từ cộng đồng người tiêu dùng đối với các sản phẩm nhân bản vô tính.
Đã buộc Liên minh châu Âu phải ra lệnh cấm hoạt động nghiên cứu này.
Tại các trại chăn nuôi động vật.
Châu Âu hiện là nơi được cho là có quy định nghiêm ngặt nhất về nhân bản vô tính đối với gia súc, gia cầm.
Cũng như yêu cầu minh bạch về nguồn gốc thực phẩm trên nhãn mác.
Có bằng chứng cho thấy tình trạng sức khỏe của động vật nhân bản vô tính không ổn.
Tỷ lệ bệnh tật và tử vong của động vật nhân bản vô tính khá cao.
Do đó, chúng tôi nghi ngờ rằng việc dùng động vật vô tính làm thực phẩm là hợp đạo đức.
Mặc dù vẫn phát triển và được ứng dụng trong nhiều mặt của đời sống.
Nhưng nhân bản vô tính lại đang gặp khó khăn trong đáp ứng kỳ vọng mà nhóm dự án cừu Dolly đặt ra ban đầu.
Đó là phát triển công nghệ mới phục vụ cho y học và chăm sóc sức khỏe.
Cho tới nay, vẫn chưa có bước đột phá nào trong việc ứng dụng trực tiếp của nhân bản vô tính trong việc điều trị bệnh.
Khoảng 150 năm nữa, chúng ta sẽ tìm ra cách để chữa phần lớn các bệnh về gen. Tất cả là nhờ kỹ thuật nhân bản vô tính.
Kỳ vọng, hoài nghi và sợ hãi.
Đó là những cảm xúc khi nói về vấn đề nhân bản vô tính.
Kỳ tích về cừu Dolly mang lại tiềm năng hay nguy cơ?
Cần rất nhiều nghiên cứu và thời gian mới có thể trả lời được.
Nhưng phải thừa nhận rằng nhân bản vô tính giống như một trái cấm đầy cám dỗ.